Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành 36.500 giường bệnh.
Để phục vụ cho công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đây là nỗ lực của ngành y tế thành phố trong bối cảnh các ca nhiễm vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Theo Sở Y tế tp hcm, dự báo thời gian tới số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố sẽ tăng cao.
Đáng lưu ý, hiện có tới 80% số ca mắc Covid-19 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Kéo theo đó F1 tăng lên rất nhiều.
Do đó thành phố sẽ triển khai cách ly F1 tại nhà trên toàn địa bàn.
Để giảm tải và tránh nguy cơ lây nhiễm chéo tại các cơ sở cách ly y tế tập trung.
Đồng thời Sở Y tế cùng với Sở Xây dựng triển khai phương án chuyển đổi công năng.
Để chuẩn bị 50 giường điều trị bệnh nhân mắc Covid 19 theo đề án của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thì tính đến thời điểm này chúng tôi đã chuẩn bị được 36.000 giường bệnh rồi.
Hồi nãy tôi có nói tổng số giường của các bệnh viện được chuyển đổi công năng chuyên điều trị Covid tính tới.

Tổng số giường của các bệnh viện dã chiến thu dung điều trị hiện nay chúng tôi đã triển khai bệnh viện dã chiến 1, 2, 3, 4 và đang chuẩn bị triển khai bệnh viện 5, 6, 7, 8, 9.

trong số ba mươi sáu năm trăm linh dường này có một dường phục vụ cho bệnh nhân hồi sức tích cực
Được bố trí tại các bệnh viện như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định và Bệnh viện Nhân dân 115.
Việc chọn một số bệnh viện đa khoa chuyển đổi công năng điều trị covid mười chín.
Được Sở Y tế cân nhắc bởi sẽ ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh của người dân.
Khi mắc bệnh nặng cần khám chuyên khoa nên vẫn để dành một số bệnh viện đa khoa.
Phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Đối với công tác kiểm soát tại các cửa ngõ thành phố, Công an tp Hcm cho biết.
Hiện tại thành phố có 12 chốt kiểm soát tại các cơ ngõ chính ra vào thành phố.
Và 266 chốt kiểm soát các quận huyện để hạn chế việc đi lại của người dân.
đảm bảo thực hiện nghiêm chí thị mười sáu
Công an thành phố cùng các lực lượng này thì đã kiểm tra, lập biên bản xử lý 203 trường hợp về các hành vi là không đeo khẩu trang.
Ra đường không có lý do chính đáng.
Rồi mở cửa kinh doanh hàng hóa không thiết yếu.
và tổng số tiền xử phạt là ba trăm tám mươi chín triệu đồng
nhất lọc nhân viên và anh là trọng hạn tình doanh
89.
thì mới được đi qua các chốt
cái thứ hai là phải khai bỏ điện tử

Xét nghiệm âm tính.

dí tờ liên quan đến phương tiện

Probably.
để xác nhận công tác để xác nhận công tác
Tờ liên quan đến phương tiện. Cái thứ tư là mang theo các cái giấy tờ để xác nhận công tác thẻ cán bộ nhân viên công chức, rồi thẻ nhân viên theo khoản 4.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào ngày thứ ba giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chiều tối ngày hôm qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 800 ca nhiễm mới.
Chính vì vậy, thành phố sẽ điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch khác nhau.
Đối với từng khu vực nguy cơ.
Để sớm khống chế được dịch bệnh, đưa cuộc sống trở về trạng thái bình thường.
Thành phố cần sự đồng lòng chung sức của người dân.
trong việc tuân thủ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.